Vào khoảng 9 giờ ngày hôm nay, tại khu vực đô thị Cẩm Bình, phường Cẩm Bình, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh, một biệt thự bất ngờ đã bốc cháy dữ dội.
Thông tin ban đầu cho biết, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Cẩm Bình cho biết rằng vụ hỏa hoạn xảy ra tại căn biệt thự số 233 khu đô thị Cẩm Bình của ông Đỗ Xuân Hòa.
Tại thời điểm xảy ra cháy, có vợ ông Hòa và một người giúp việc bị mắc kẹt trong đám cháy. Sau đó hai nạn nhân đã leo thang bằng dây thoát hiểm ra ngoài và được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã triển khai cứu hộ dập lửa. Tuy nhiên, do trong biệt thự có nhiều đồ gỗ giá trị nên lửa cháy ngùn ngụt, công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Đến khoảng 10 giờ 30 phút, đám cháy đã được dập tắt. Cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân.
Thống kê thiệt hại của vụ cháy này.